Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh vừa quyết định kết thúc áp dụng biện pháp giãn cách xã hội theo chỉ thị 19.
Sang thực hiện trạng thái bình thường mới đối với huyện Lương Tài, Tiên Du và thị xã Tử Sơn.
Theo đó, các huyện Lương Tài, Tiên Du và thị xã Từ Sơn thực hiện trạng thái bình thường mới từ giờ ngày 4 tháng 7.
Tiếp tục thực hiện nghiêm chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia.
Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh về thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19 trong tình hình mới.
Đồng thời thực hiện mục tiêu vừa phòng chống dịch bệnh vừa khôi phục phát triển kinh tế xã hội.
Quyết định cũng cho phép các tuyến vận tải hành khách cố định, phương tiện vận tải hoạt động bình thường.
Nhưng phải tuân thủ thực hiện triệt đề các biện pháp phòng chống dịch theo hướng dẫn của ngành y tế.
Đối với các dịch vụ karaoke, quán bar, vũ trường, massage, các hoạt động thể thao, phòng tập thể hình, yoga tiếp tục dừng hoạt động.